Hệ thống báo cáo thông tin quốc gia và Trung tâm Thông tin Chỉ đạo điều hành của Chính phủ đã được khai trương.
Đây là nỗ lực lớn hướng tới xây dựng chính phủ không giấy tờ, chính phủ số.
Thực hiện nhiệm vụ do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, đến nay đã có 16 bộ, cơ quan, 5 địa phương.
Triển khai các giải pháp kỹ thuật thực hiện kết nối, liên thông hệ thống thông tin báo cáo.
Các hệ thống thông tin có liên quan với hệ thống thông tin báo cáo chính phủ.
Đồng thời có 20 chế độ báo cáo và hơn 100 trên 200 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Phục vụ sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã được triển khai.
Bước đầu cập nhật dữ liệu trên hệ thống.
Ứng dụng công nghệ thông tin sẽ làm cho chúng ta có được cái hệ thống báo cáo rất nhanh.
Đáp ứng kịp thời cái yêu cầu vừa mang tính chất thời sự, vừa công khai minh bạch các cái thông tin của xã hội.
Thúc đẩy cải tiến trong cái hoạt động quản lý và hoạt động.
Trong năm 2020, hệ thống thông tin báo cáo chính phủ sẽ được kết nối 100% với các hệ thống thông tin báo cáo của các bộ ngành địa phương.
Hoặc hệ thống thông tin chuyên ngành có khả năng trích xuất số liệu báo cáo để hình thành hệ thống thông tin báo cáo quốc gia.
Cùng với hệ thống thông tin báo cáo quốc gia, việc thiết lập trung tâm thông tin, chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ với công nghệ tiên tiến theo các tiêu chuẩn quốc tế, được xác định là thành phần cốt lõi của hệ thống hạ tầng số thông minh.
Hiện nay nhiều bộ ngành địa phương đã triển khai trung tâm điều hành thông minh IOC.
Trung tâm điều hành thông minh đóng vai trò vừa hỗ trợ lãnh đạo bộ địa phương trong công tác giám sát điều hành.
Thông qua các bộ chỉ số, vừa tham gia kết nối với trung tâm thông tin, chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đây là một trong những bước đi quan trọng của quá trình chuyển đổi số trong hoạt động của cơ quan nhà nước và đời sống xã hội.
Phố thông minh và cái hoạt động chính quyền điện tử cũng như là thành phố thông minh trên địa bàn Quảng Ninh trong thời gian gần đây thì đã mang lại một hiệu quả cũng tương đối tốt để phục vụ cho các hoạt động mà vận hành, điều hành của cơ quan chính quyền.
Cũng như là phục vụ cho các dịch vụ công của nhân dân cũng như doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Góp phần vào cái tăng trưởng kinh tế cũng như là các cái chỉ số trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh mà có một cái thứ hạng rất là tốt trong thời gian vừa qua.
Một trong những nhà cung cấp dịch vụ công nghệ thông tin, triển khai nhiều nền tảng quan trọng trong xây dựng chính phủ điện tử.
Như trục liên thông văn bản quốc gia, cổng dịch vụ công quốc gia.
Đồng thời đã triển khai thành công các giải pháp chính quyền điện tử và thành phố thông minh tại nhiều địa phương trong cả nước.
Tập đoàn Biêu chính Viễn thông Việt Nam VNPT tiếp tục được lựa chọn là đơn vị xây dựng và vận hành.
Hệ thống thông tin báo cáo quốc gia và Trung tâm Thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chúng tôi nhận được sự hỗ trợ rất là nhiệt tình của các chuyên gia đến từ chính phủ Nhật Bản.
Và các chuyên gia đấy đã hỗ trợ chúng tôi trong việc tư vấn và rà soát lại các cái thiết kế trong hệ thống báo cáo và chỉ đạo điều hành của chính phủ.
Và trong đó thì trên nền tảng phát triển hệ thống báo cáo và chỉ đạo điều hành chính phủ dựa trên nền tảng về thiết kế microservice.
Với cái nền tảng thiết kế này, chúng ta có khả năng cái mở rộng rất là cao cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Và đặc biệt là có thể linh hoạt trong các bài toán quy trình nghiệp vụ.
Thời gian qua, nhiều hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu nền tảng về chính phủ điện tử phục vụ chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Hoạt động của cơ quan hành chính nhà nước và người dân, doanh nghiệp được xây dựng vận hành chính thức.
Việc đưa vào vận hành khai thác hệ thống thông tin báo cáo quốc gia và trung tâm thông tin chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với hệ thống thông tin chính phủ điện tử là một trong những bước đi quan trọng, là khâu đột phá của quá trình chuyển đổi số trong hệ thống cơ quan hành chính nhà nước.
Và là khởi đầu của chuyển đổi số quốc gia từ trong nội khối hành chính, góp phần thực hiện thành công chính phủ điện tử, hướng tới chính phủ số, nền kinh tế số, xã hội số tại Việt Nam.